Và ngày hôm nay, 19 tỉnh thành bắt đầu tổ chức ngày hội tòng quân để tiễn thanh niên lên đường nhập ngũ.
Trên cả nước, đợt giao nhận quân năm nay sẽ kéo dài cho đến hết ngày 10 tháng 2.
Mùa tuyển quân năm nay ghi nhận tỷ lệ thanh niên cả nước nhập ngũ có trình độ cao đẳng đại học.
Đã có công ăn việc làm ổn định đều tăng.
Một số nơi số thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ tăng cao.
Trong đó có nhiều trường hợp anh em ruột, anh em sinh đôi sinh ba cùng lên đường.
Theo chủ trương tuyển nữ chiến sĩ, số lượng nữ thanh niên tình nguyện viết đơn nhập ngũ năm nay cũng không thua kém nam giới.
Lên đường nhập ngũ không chỉ là vinh dự của mỗi thanh niên, của mỗi gia đình.
Đây còn được xem là ngày hội tòng quân của thế hệ trẻ với không khí vui tươi phấn khởi.